Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tổng kiểm soát đối với xe ô tô chở khách, xe đầu kéo và xe mô tô. Đợt tổng kiểm soát này sẽ được triển khai trong vòng một tháng. Theo đó, cảnh sát giao thông sẽ bố trí lực lượng trên tất cả các tuyến giao thông đường bộ, trong đó tập trung ở tuyến quốc lộ trọng điểm và các tuyến cao tốc nhằm phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó, cảnh sát giao thông sẽ tập trung xử lý các vi phạm như nồng độ cồn, ma túy, quá tốc độ, vi phạm phần đường, làn đường, tránh vượt, dừng đỗ, chở quá số người và không đội mũ bảo hiểm.
Phát, hàng ngày lượng xe ra vào dừng, đổ liên tục rất nguy hiểm cho các phương tiện lưu thông khác.
Ngay khu vực trước cảng Phú Hữu, quận 9, tình trạng xe container ngang nhiên dàn hàng, chiếm dụng lòng đường khiến người dân sống tại đây bất an mỗi khi qua lại khu vực này.